Từ xa, một người đàn ông đang trên đường đi làm.
Ngay lập tức, các mũi phục kích đồng loạt xông lên.
Người đàn ông nhanh chóng vứt chiếc cặp xuống vệ đường rồi bỏ chạy.
Tuy nhiên, y đã bị bắt giữ cùng chiếc cặp của mình.
Sắc mặt y tái giải khi các trinh sát lôi ra hai bánh chất cấm trong chiếc cặp.
Đến lúc này, người thanh niên buộc phải thừa nhận đó là món hàng hắn vận chuyển, nhưng chưa kịp tiêu thụ.

Từ Xuân Trường về Nam Định để tiêu thụ. Thì trên đường đi thì các lực lượng trinh sát đã mật phục để bắt quả tang Lương Văn Trinh đi xe máy chở một cái đứa cháu ruột, trong cặp của cháu có chứa hai bánh heroin.
Thì khi đến một cái cầu Nọc Quần, gần cầu Nọc Quần thì lực lượng trinh sát của chúng tôi mật phục bắt. Khi bắt thì Trinh đã vứt cái cặp của cháu xuống ruộng, xuống vệ đường đấy và không nhận là của mình.
Nhưng mà vì trinh sát mật phục đã theo dõi Trinh từ quá trình từ nhà cho đến cái địa điểm bắt, cho nên là chúng tôi vẫn đưa Trinh về ủy ban gần nhất đấy lập biên bản và đấu tranh quyết liệt.
Lương Văn Trinh ở xã Xuân Tiến, Xuân Trường, Nam Định và cháu Y là Ngô Thị Hồng được đưa về trụ sở cơ quan công an.
Từ những điểm đột phá này, hàng loạt mắt xích.
Trong đường dây chất cấm đặc biệt lớn dần lộ diện.
Mặc dù bị bắt cùng tang vật không thể chối cãi, nhưng Trinh rất ngoan cố, không chịu khai báo.
Hắn chọn cách im lặng không khai, một mình nhận tội.
Tài liệu trinh sát cho thấy đây là đường dây mua bán chất cấm xuyên quốc gia quy mô lớn.
Vụ án tưởng như đi vào bế tắc. Sau 4 tháng dòng, các điều tra viên đi rất nhiều nơi, từ các trại giam có phạm nhân và bị can liên quan đến các địa bàn có mối quan hệ với Trinh để tìm manh mối.

Phát hiện ra là Trinh đã nằm trong một cái đường dây mua bán ma túy phải nói là rất lớn ở Xuân Tiến, Xuân Trường, Nam Định.
Rất lớn luôn.
Qua tài liệu nghiệp vụ.
Trên cơ sở đó Trinh chưa khai.
Thế là chúng tôi với cùng một cái tổ điều tra với tức tốc lên Lạng Sơn.
Vì biết là trước đó một năm Lạng Sơn đã bắt được một cái vụ buôn bán ma túy mà liên quan trực tiếp là đến Lương Thanh Bình, anh ruột của Trinh.
Để chúng tôi lên khai thác mà anh ruột của Trinh đã bị một cái án tử hình là Lương Thăng Bình.
Nhận định đây là một đường dây chất cấm khép kín, các đối tượng có sự liên quan mật thiết với nhau.
Đặc biệt là có mối quan hệ huyết thống, việc khai thác thông tin từ Lương Thanh Bình là điều cực kỳ khó khăn.
Tuy nhiên, Lương Thanh Bình chính là một mắt xích hết sức quan trọng giữa các đối tượng.
Cần phải có biện pháp đặc biệt mới có thể bẻ gãy được từng.
Mắt xích trong đường dây vận chuyển xuyên quốc gia này.
Sau một thời gian nghiên cứu kỹ về đối tượng Lương Thanh Bình, các điều tra viên đã nắm bắt được đặc điểm tâm lý của đối tượng.
Cũng như phát hiện ra một điểm đột phá nhằm bẻ gãy mắt xích này.
Với phương án kéo dài thời gian thi hành án sẽ là một giải pháp quan trọng.
Nó tác động mạnh đến Lương Thanh Bình.
nó tác động mạnh đến lương thanh bình
Lên đấu tranh thì chúng tôi ba người lên thì ở trên đến một tuần thì Bình nó cũng không khai.
Nó biết là khai ra là chết em nó rồi, chết tất cả họ hàng anh em là nó.
Thế cuối cùng thì tôi cùng với điều tra viên ngồi thuyết phục Bình thì bằng cách là tôi nói Bình bây giờ nếu mà mày khai ra, tôi dùng từ rất là dân dã.
Lúc thì anh tôi, lúc thì mày tao, cho nó rất là thân thiện.
Bây giờ đằng nào mày cũng chết rồi.
Mày khai ra thì tao sẽ đề nghị.
Hoãn án tử hình cho mày.
Thế sau đó thì Bình sẽ, bây giờ là Bình mới suy nghĩ.
Bình cũng rất là đặt là bảo thôi cho em nghỉ chiều này.
Sáng mai em có gì em sẽ khai với các anh.
Thế là chúng tôi mới cho Bình nghỉ chiều hôm đó.
Vì nó là phạm nhân rồi, án tử hình rồi.
Cho nên mình cũng không thể ép nó được như là bị can.
Mình chủ yếu là xin thông tin nó để mình mở rộng vụ án.
Thế sáng hôm sau thì đưa Bình ra thì Bình bắt đầu là Bình bảo thôi thì.
Em tin ở anh.
Anh đã nói thế thì em sẽ khai cái đường dây mua bán ma túy.
Chính cái đường dây mua bán ma túy này là toàn liên quan đến người thân của chúng em hết.
Trinh là em em.
Và bố mẹ vợ Trinh ấy.
Rồi thì anh chị em ruột của bố mẹ vợ Trinh đều đi theo qua đường dây này.
Thế Bình mới khai ra cái đường dây này.
Thì Bình cũng mặc cả tôi là bây giờ nếu lúc gọi tôi bằng chú, lúc bằng anh.
Sau này nó họ chú hết.
Mà nếu thế chú thế thì chú phải hứa.
Chú phải hoãn án tử hình cho cháu.
Mà cháu khai ra như thế thì nhà cháu hai anh em cháu không được bắn hai anh em cháu.
Không được tử hình hai anh em cháu.
Tôi bảo cái đó tôi không hứa với anh được.
Nhưng mà riêng cái hoãn tử hình cho anh thì tôi cam đoan với anh là hoãn án tử hình.
Tuy nhiên bản chất của Bình là một đối tượng lọc lõi.
Dù có nhiều biến chuyển trong tâm lý, nhưng y vẫn luôn đề phòng trước điều tra viên.
Những thông tin khai thác từ y vẫn rất nhỏ giọt.
Chưa giúp ích được nhiều cho việc mở rộng chuyên án.
Dường như y cố tình đưa ra những thông tin như vậy để câu nhử trinh sát điều tra viên lúc bấy giờ.
Cuộc đấu trí giữa một bên là điều tra viên Lương Thanh Bình đã đưa ra yêu cầu cuối cùng của mình.
Nếu các điều tra viên cho y thấy được quyết định hoãn thi hành án tử hình.
Y hứa sẽ khai tất cả những gì y biết về đường dây vận chuyển chất cấm xuyên quốc gia mà y cùng các đối tượng trong đường dây này.

nhưng cây túi kìa
Nó sẽ khai hết. Thế lúc bây giờ tôi về tôi.
Tổng cục Phó.
Thế báo cáo với lại đồng chí Thiếu tướng Đỗ Hùng.
Ông đồng ý luôn.
Được rồi, cậu về cậu làm.
Công văn. Tôi ký.
Thế thì khi tôi về tôi mới thảo công văn làm.
Bắt đầu mới trình chú Hùng ký.
Để chuyển sang tòa.
Viện Kiểm sát đề nghị hoãn án tử hình ông Bình.
Đúng một tuần sau tôi mang công văn nó lên.
Đưa cho Bình luôn.
Cho mày một bản photo và tao cần bản chính.
Thế nên mình làm thì mình làm rất là nhiều bản.
Mình gửi đi tòa, đi viện tất cả các nơi.
Thì sau đó thì Bình bắt đầu khai.
Cầm quyết định tạm hoãn án tử hình trong tay.
Lại được các điều tra viên kiên trì động viên.
Cuối cùng Bình cũng đã khai nhận.
Hai bánh chất cấm Bình vận chuyển lên Lạng Sơn.
Để bán cho Hằng.
Chính là mua của Nguyễn Văn Quyết.
Quê ở Hưng Hà, Thái Bình.
Cư trú tại Điện Biên, Lai Châu.
Sau đó thì nó khai toàn bộ cái đường dây.
nhân quán thằng trinh
Và tất cả những người thân của bên ngoại.
Bên vợ thằng Trinh lên công an.
Khi đó tôi có toàn bộ tài liệu đã thông tin.
Mà nó nói cả về thằng Quyết.
Lúc giờ mình cũng chưa có cái tài liệu gì về bà Tổng Quyết.
Thì thằng Bình nó mới khai về thằng Quyết.
Nó cũng nói là Quyết là một cái thằng.
Trốn truy nã ở Điện Biên.
Mà nó chuyên ẩn lấu ở Nam Định.
Nó mang ma túy từ Điện Biên, Thanh Hóa về.
Để nó bán cho bọn cháu.
Là bọn cháu lại mang đi các khác bán để ăn chênh lệch.
Trên cơ sở tài liệu của thằng Bình.
Chúng tôi hỏi tiếp thằng Ngân.
Và một đối tượng là con đầm.
con đầm thì nó không liên quan
Nó là người mua ma túy của thằng Bình thôi.
Thì các đối tượng đều khai với việc lá.
Thế thì lúc giờ đã tạo cho mình một cái niềm tin.
Và thấy rất phấn khởi.
Đây đúng một cái vụ án như thế này mà.
Như thế này sẽ ra một cái đường dây rất lớn.
Mình có cái suy nghĩ là làm thế nào.
Để phá được cái đường dây này.
Bằng một cái lời khai của thằng Bình như thế.
Theo lời khai của Bình.
Quyết là nhân vật cốt cán trong làng buôn chất cấm.
Bởi sự liều lĩnh và số lượng chất cấm.
Mà mỗi lần Quyết vận chuyển và buôn bán.
Bình khai mua chất cấm của Quyết.
Rồi lại mang đi nơi khác bán để ăn chênh lệch.
Sau khi khai xong.
Đối tượng Bình cũng viết thư cho Trinh.
Nhắn nhủ Trinh khai báo.
Cộng tác với cơ quan điều tra.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật. Quay trở lại với gã cửu vạn sách thuê chất cấm Lương Văn Trinh, lúc này.

Xóm rồi biến mất. Sau lần bị lộ này, Quyết trốn thoát nhưng bị công an truy nã toàn quốc.
Cuối năm 1994, Quyết trốn lên nhà mẹ kế quê ở Lạng Sơn để ẩn náu.
Nhanh chóng làm quen với nhiều con nghiện khác như Hà Thế Hùng, Nguyễn Xuân Toàn.
Đầu năm 1995, Quyết về Thái Bình.
Ở nhà anh rể là Trần Ngọc Quế làm chứng minh nhân dân khác.
Để tạo vỏ bọc trốn truy nã, đội lốt dưới cái tên Trần Văn Dũng ở Hưng Hà, Thái Bình. Sau đó thằng này thì nó có súng mà nó lại thoát ẩn thoát hiện. Khi bắt bọn này rồi nó đi 3 tháng nó mới về. Thế sau đó họp xong với bày mưu tính kế, tất cả là tập trung lực lượng.
ở hưng hà thái bình
Quyết thường lấy chất cấm của một ông trùm ở Lai Châu.
Để mang về tiêu thụ ở Thái Bình, Nam Định, Lạng Sơn.
Mặc dù đang trốn truy nã nhưng Quyết vẫn móc nối với Lương Thanh Bình.
Ngô Văn Đoàn, Ngô Văn Ngọc, Phạm Văn Tuấn, Mai Văn Nhạ, Nông Thị Hằng, Nguyễn Xuân Toàn.
Tạo thành đường dây chặt chẽ, sử dụng luôn mạng lưới vệ tinh là con em người thân trong nhà.
Để vận chuyển chất cấm đi tiêu thụ.
Với tên tội phạm Nguyễn Văn Quyết vô cùng tinh ma này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về chất cấm Công an tỉnh Nam Định.
Tung vào cuộc những trinh sát giỏi nhất, quả cảm nhất.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau thời gian ngắn.
Các trinh sát đã nắm được các chi tiết, các mối quan hệ của Quyết.

nó để kết thúc chuyện với chất cấm công an tỉnh nam định

để chi tiết vừa rút biến vỡiz dài truyền thông tin quay trở về nước thiêng
các tiếp period tiến thông tin theo truyền thông tin
bảy tháng hai năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Quyết xuất hiện tại nhà.
Ngô Văn Ngọc ở xóm 4.
Xã Xuân Tiến, huyện Xuân Trường.
Theo các nguồn tin.
Trinh sát, y về đây để đòi nợ.
Tiền hàng. Sáng sớm hôm sau.
Sẽ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra nhà tên Ngọc, các trinh sát.
Khẳng định Ngọc không có trong nhà.
Quyết cũng không.
Ba trinh sát ở lại.
Đóng cửa đón lõng, phòng khi Ngọc.
Và Quyết quay trở về nhà Ngọc ngủ.
Các trinh sát còn lại.
Của mũi thứ nhất được lệnh khẩn trương.
Đến hỗ trợ cho lực lượng.
Đang giám sát nhà Đinh Văn Tân.
Sau khi vòng vây đã khép kín.
Trinh sát đột nhập vào nhà Tân.
Phát hiện một chỗ ngủ bị trống trong buồng.
Căn gối bị đạp tung vẫn còn.
Ấm hơi người, Trung tá Đường.
Ra lệnh siết chặt vòng vây.
Đích thân anh kiểm tra mở rộng.
Một bóng đen vụt bỏ chạy.
Quyết như một con thú hoang.
Cố vùng vẫy trốn thoát.
Tuy nhiên, tất cả đã nằm trong tính toán.
Của tổ đánh bắt.
Ông trùm nhanh chóng bị tóm gọn.
Lúc bắt được Quyết, gà gáy sang canh.
Trời bắt đầu sáng.
Lạnh như thế mà các trinh sát.
Đầm đìa mồ hôi.
Xóm làng vẫn chìm trong giấc ngủ. Nó không khai thì anh em đấu tranh 3-4 tháng. Tôi lúc giờ tôi.
Bận, tôi không vào được. Tôi còn có vụ án khác nữa.
Giờ cho cháu viết.
Thế là tôi với.
Vào 1-2 ngày cho điều tra viên.
Và nó viết được một tuần 100 trang.
Liên quan đến tất cả các đối tượng.
Nó kể tên độ khoảng 7, 6 đến 70 đối tượng.
Tôi về tôi cũng choáng luôn.
Tôi báo cáo lãnh đạo.
Các anh bảo cẩn thận.
Nó cho đeo dây.
Với đối tượng Trần Ngọc Quỳnh.
Anh rể của Quyết.
Thì không phải sự lôi kéo.
Mà là sự giúp đỡ.
Nhìn cảnh sống thanh bần của Trần Ngọc Quỳnh.
Quyết không đành lòng.
Nên tìm đủ mọi cách giúp anh rể.
Công ăn việc làm đơn giản nhất.
Là đi vận chuyển thuê chất cấm.
Từ tháng 2 năm 1995.
Quyết câu kết với những cao thủ.
Buôn bán chất cấm như Phạm Văn Tuấn.
Nguyễn Sinh Khương, Ngô Văn Đoàn.
Ngô Văn Nhã lấy Xuân Trường.
Làm nơi trung chuyển giao dịch.
Cất giấu hàng trong đường dây khép kín.
Từ Lào qua Quan Hóa, Thanh Hóa về Nam Định.
Quyết sử dụng hàng loạt đối tượng.
Ở Xuân Trường làm đệ tử vận chuyển hàng. Thế cuối cùng là tôi bảo thì bây giờ thì báo cáo với thủ trưởng là chúng em thì bây giờ chọn đối tượng.

Các cái đối tượng tại Nam Định. Thế và các cái đối tượng ở Nam Định này thì.
Cũng đều khai là cái đầu mối.
Từ Trinh ra.
Trinh thì lên để nghe nói là lấy của thằng Tám.
Được Quyết đưa đường chỉ lối.
Giới thiệu với Tám.
Hai anh em Lương Thanh Bình, Lương Văn Trinh.
Lương Văn Chư, anh rể của Bình.
Thường xuyên ngược xuôi vận chuyển hàng cho Quyết.
Quyết chỉ cần điện trước.
Tám sẽ chuyển hàng mỗi khi các đối tượng này đến lấy.
Thủ đoạn phổ biến của các đối tượng này.
Là buộc hàng vào chân.
Để ngụy trang. Tất cả đối tượng Xuân Tiến có 10 đối tượng, gần 10 đối tượng.
Quyết lên xe ngồi hàng ghế đầu.
Cùng áp tải hàng về nhà Bình.
Thấy Bình khẳng định được bản lĩnh khi vận chuyển hàng.
Quyết thưởng luôn 4 triệu đồng.
một lần khác vào tháng năm năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Quyết đưa cho Bình 100.000 usd.
Lên Điện Biên.
Mua hai bánh chất cấm về Hải Phòng tiêu thụ.
Nhưng vì chuyến hàng trước dởm.
Nên bị đối tác không nhận đòi lại tiền.
Quyết thực chất là nó đã có một cái kinh nghiệm.
Trong mua bán ma túy ở trên kia rồi.
Cho nên nó như là cái.
Người ta đi bán hàng.
Bao giờ ta có hàng người ta phải tìm mối để tiêu thụ.
Chứ nó về đây cái là nó gặp là thằng Bình.
Thằng Quyết gặp được thằng Bình.
Và gặp được thằng Trinh.
Hai anh em nó là bắt đầu.
Hai anh em này đã tiêu thụ cho thằng Quyết một vài chuyến.
Vì nó cả, tôi nghĩ là nó như đi chào hàng.
Nó chào bên Thái Bình không được.
Nó sang Nam Định.
Và cái dây này dựng lên là do ai?
Là do thằng Quyết và thằng Bình.
Thằng Quyết mang về.
Rồi hai thằng này đi tham gia.
Và bắt đầu nó tạo dựng được.
Và ăn ở đây.
Bắt đầu nó đi nó.
Và nó có tiền nó bắt đầu là nó đi nó.
Nó chiêu đãi nó.
Nó lôi kéo bạn bè buôn bán ma túy với nó.
Và nó đến nhà ai là nhà ai chết.
Ngoài là một ông chủ buôn bán chất cấm.
Nguyễn Văn Quyết còn có một tay lẻ.
Là chuyên gia nếm chất cấm rất giỏi.
Để nguồn hàng càng phong phú.
Quyết chủ động móc nối với các ông trùm.
Mua bán chất cấm ở Xuân Trường.
Trong đó có Phạm Văn Tuấn.
Một đại gia ở Xuân Hòa.
Hai anh em Phạm Văn Tuấn và Phạm Văn Thuấn.
Đều có tiền án tiền sự về chất cấm.
Tuấn có khả năng điều tiết số lượng lớn.
Chất cấm tiêu thụ trên địa bàn.
Dùng cả uy tín và thế lực của mình.
Và mọi thủ đoạn mánh lưới.
Để chi phối, khống chế các đối tượng.
Trong đường dây.
tháng tám năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Quyết cùng Phạm Văn Sơn.
Cháu của Tuấn.
Vận chuyển chất cấm bán cho Nông Thị Hằng.
Hằng bán lại cho Đầm.
Để Đầm bán lại cho hai đối tượng.
Người Trung Quốc kiếm lời.
Với bản lĩnh hai cáo già.
Quyết và Tuấn thống nhất.
Dựng nên kịch bản chiếm đoạt hàng của đồng bọn.
một lần cuối năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Khi các đối tượng ở Thanh Hóa.
Mang 19 bánh chất cấm.
Quyết thử hàng.
Và làm giá ngay.
Tại nhà Tuấn.
Tuấn nhận hàng.
Nhưng sau đó nói rằng.
Quyết đã cuỗm hàng trốn mất.
Vì đang bị truy nã.
Chả còn cách nào khác.
Lũ đàn em ngây thơ.
Bị trắng tay.
Nhưng vẫn phải ngậm bồ hòn làm ngọt.
Sau đó mình mới bắt thằng Quyết.
Cái thằng Tám.
Xuất đầu lộ diện.
Nó đến nó chạy chúng tôi.
Nó gặp chúng tôi.
Nó tư tưởng.
Nó muốn thăm nuôi rồi.
Thì nó tác động cả.
Về mặt vật chất tiền.
Họ còn mặc cả.
đã với điều tra viên
Hơn 1 tỷ.
Chú tha được thằng Quyết ra.
Vào thời điểm đó.
Có một điều khá bất ngờ.
Với các điều tra viên.
Là với sự xuất hiện.
Của Nguyễn Văn Tám.
Ngay tại cơ quan điều tra.
Bây giờ thì để làm như thế nào?
Để mà bắt thằng Tám.
Được một cách rất là.
Thế và tránh cái sự gọi là.
Tức là cảnh giác của đối tượng.
Và sợ rằng là nó cũng sẽ.
Ừ.
Nếu như mà chúng ta.
Không kịp thời.
Tổ chức bắt giữ.
Và đồng thời là chúng ta.
Không bắt nó một cách.
Tạo ra một cái sự bất ngờ.
Thì đối tượng nó dễ là.
Là.
Có những cái.
Phương án để đối phó lại.
Với cơ quan điều tra.
Khi mà căn cứ.
Đủ căn cứ rồi.
Thì bắt đầu nó.
Viện kiểm sát.
Phê chuẩn bắt.
Là bắt đầu là chúng tôi.
Tung quân ra.
Thì xác định là thằng này.
Hiện nay chỉ có ở Thái Nguyên.
Quanh Hà Nội.
và điện thoại
Hiện.
Và đến cuối cùng là mình.
Cứ liều gọi họ.
Đến cơ quan mình.
Nói phát là.
Cho đi tiếp tế.
Cho thằng Quyết.
Gọi đến cơ quan.
Tôi bắt luôn tại cơ quan.
Có nghĩa là.
Một cái quả bắt.
Nhưng mà lại hiệu quả.
Căn cứ vào lời khai của Quyết.
Và các đối tượng liên quan.
Cơ quan điều tra khởi tố.
Và ra lệnh.
Bắt tạm giam.
Nguyễn Văn Tám.
Là chú ruột của Quyết Ngụ.
Tại Hà Nội.
Trần Ngọc Quỳnh.
Ngụ tại Thái Bình.
Là anh rể của Quyết.
Và khi mà đến chỗ 40 Hàng Bài.
Thì mình công bố lệnh bắt luôn.
Thì nó rất là bàng hoàng.
Và nó nói rằng.
Các anh bắt oan rồi.
Tôi không bao giờ có cái việc ấy.
Bây giờ thì các anh nói là đến để.
Mà có thể là tiếp tế cho cháu.
Gặp cháu thì để động viên nó.
Để nó khai báo với cơ quan điều tra.
Nó vẫn rất là dửng dưng như vậy.
Và nó nghĩ rằng là không thể làm gì được nó.
Thế rồi cuối cùng ấy là.
Nó bắt vào trại.
Bắt vào trại thì tôi nhớ.
Những cái buổi hỏi cung ban đầu.
Đối với thằng Tám thì.
Cũng rất là khó khăn.
Cái quá trình.
Hoạt động đó.
Thì Nguyễn Văn Tám.
Cũng đã chứng kiến được.
Nhiều những cái vụ án.
Mà bị sa lưới trước pháp luật.
Cho nên là y có thể là rút được.
Những cái kinh nghiệm trong cái quá trình.
Mà hoạt động đó.
Cho nên là tích lũy được các cái thủ đoạn.
Đối phó hoạt động của cơ quan công an.
Cho nên là tôi cho rằng.
Nguyễn Văn Tám là một tên mà khá nham hiểm.
Nguyễn Văn Tám sinh ra.
Ở Tân Lễ, Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Lười lao động lại không chịu huấn luyện.
Trong quân ngũ.
Nên chỉ sau 2 năm Tám đào ngũ.
Một thời gian sau, Tám chuyển lên.
Bản Phù, Nọng Hẹc, Điện Biên.
Lai Châu sinh sống.
Hành nghề buôn bò.
Khi nguồn chất cấm vùng biên dồi dào.
Tám chuyển sang buôn chất cấm.
Khôn ngoan, liều lĩnh, danh ma, từng trải.
Luôn sòng phẳng.
Tám được đám dân buôn kính nể, tín nhiệm.
Và trở thành trùm chất cấm.
Tám lên đấy buôn bán làm ăn thì nó.
Nó buôn bò buôn gỗ.
Trước khi thấy ma túy từ cửa khẩu Tây Trang về.
Mà ở các cái vụ án trước.
Mình đã biết.
Nó bảo vệ rất là dễ.
Đi qua cửa khẩu.
Rồi qua đồn biên phòng.
Không ai kiểm tra mấy, rất dễ.
Cho nên nó thấy lợi nhuận ma túy rất lớn.
Thì nó mua bán những cái chuyến thuốc phiện.
Chỉ có chuyến đầu chỉ có độ khoảng 5-3 cân.
Và sau đó.
Nó mua đến 227 cân để nó.
Nó chuyển về dưới này.
Nó bán thì công an Sơn La.
Bắt quả tang trên đường.
Sau này bắt Tám như tôi nói.
Không đủ căn cứ là nó không khai.
Đấu tranh không quyết liệt.
Một mặt các điều tra viên.
Kiên trì đấu tranh, đấu trí với Tám.
Trong trại giam.
Mặt khác, rất nhiều điều tra viên khác.
Phải vượt hàng nghìn cây số.
Đến tận nơi hỏi cung những đối tượng liên quan.
Đang thụ hình tại các trại giam khác.
Để củng cố tài liệu.
Buộc Nguyễn Văn Tám phải nhận tội.
Thường thường là.
Khi mà nó.
Giao dịch mà trao đổi hàng hóa đấy.
Thì có thể gặp nhau ở nhà thôi.
Nhưng mà nếu chỉ nói mồm.
Gặp nhau ở nhà thôi.
Thế nhưng mà khi mà trao đổi hàng hóa thật.
Thì thường là thông qua Cửu Vạn.
Tuy nhiên là có những ràng buộc.
Hết sức chặt chẽ.
Cho nên là khai thác thủ.
Khai thác các đối tượng.
Nó vận chuyển đấy.
Thì rất khó mà có thể là.
Buộc tội được Nguyễn Văn Tám.
Và sau đó ta cũng thấy là heroin nó quá lãi.
Thế thì Tám nói là đấy.
Mua ở bên kia về có gì đâu.
Một bánh heroin chỉ có khoảng.
2 đến 3 nghìn.
2-3 nghìn đô.
Cứ về đây là Tám giao.
Cho các cái đối tượng là.
Lãi mỗi một bánh là.
1.000 đô.
1.000 đô lúc giờ nó khoảng bằng.
15 triệu.
Cho nên Tám làm một cái đường dây trong vòng.
Hơn một năm.
Mà nó thu được một lợi nhuận rất là lớn.
Theo tài liệu của mình lúc bấy giờ.
Thì nó phải.
Có khả năng nó.
Phải được gần 1 triệu đô.
Chứ không phải ít đâu.
Nhưng mà rồi thì cũng chỉ kết nó được.
Có độ khoảng.
400.000 đô.
Là mua bán 700 bánh.
Heroin cộng với lại các thứ khác.
Độ trăm ngàn đô.
Chỉ kết được độ khoảng.
Mua bán.
Ma túy lợi nhuận đâu khoảng.
500.000 đô.
Nửa triệu đô.
Cùng thời gian này thì nó.
Nó.
Chúng ta lại làm cả cái vụ.
Điều tra cả cái vụ Nguyễn Đức Lượng nữa.
Thì chúng ta thấy hai cái thằng trùm này.
Nó có một cái gì đó.
Nó biểu hiện na ná, nó giống nhau.
Thằng Lượng ấy thì gọi là nông dân điển hình.
Thế nhưng thằng Tám ấy thì lại ở trên Điện Biên.
Thì sống rất hiền lành.
Vẫn rất là được lòng của hàng xóm xung quanh.
Trong sinh hoạt thì rất là cần.
Ăn uống thì cũng rất là.
Chi tiêu thì nhà nó không có cái gì gọi là nổi bật cả.
Để giải đáp các băn khoăn đó.
Các điều tra viên đã phải áp dụng.
Tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Và phát hiện Nguyễn Văn Tám.
Đang giấu một khoản tiền rất lớn.
Khoảng chục tỷ được chôn dưới nền nhà hắn.
Tại Nọng Hẹc, Điện Biên.
Và gửi người thân. Cái thời gian đầu nó còn đến mức độ nghĩa là nó còn giả điên.
Sau 3 lần khám xét cơ quan điều tra.
Phối hợp với công an Lai Châu.
Thu được 441.700 đô la.
Trong đó có 400.000 đô la.
Tám đã chôn dưới nền đất nhà y.

Mà Tám đã tẩu tán về Thái Bình.
Gửi Trần Xuân Khoản chôn giấu dưới nền nhà.

Và 41.700 đô la.
Gửi Trần Duy Lệ.
Và sau đó vợ Tám lấy lại.
Gửi đi Hải Phòng, Lai Châu để cất giấu.
Kê biên nhiều tài sản khác trị giá 150 cây vàng. Trong cái quá trình mà chúng ta khám và thu.

Ta đánh gục được cái sự ngoan cố và cái lì lợm của Nguyễn Văn Tám mà khi đã bị sa lưới pháp luật. Khai thác lúc đầu rất khó. Thế nhưng mà khi thu được 4.
Đô này thì Nguyễn Văn Tám đã bị đánh gục về mặt tư tưởng.
Sau đó thì nó mới tả lại toàn bộ.
Các cái việc nó là buôn bán ma túy.
Trong những năm đó.
Và nó buôn bán ma túy quyết liệt.
Trong khoảng một năm.
Thì cứ có hai cái thằng là.
Gọi thằng Trung, thằng Chiến.
Cứ mỗi một tháng hai lần từ Hải Phòng.
Nó bảo ở Hải Phòng lên trên đó.
Đi bằng một xe buôn lợn.
Xe 150 phân khối.
Và cứ mỗi lần lên là mua độ khoảng 20 đến 30 bánh.
Và cứ mỗi bánh ma túy.
Thế là nó lãi 1.000 đô.
Thế nó làm được 700 bánh.
Trong đó có.
năm sáu trăm linh bánh cho thằng trung chiến
Và 100 bánh.
Nó thuê người mang ra Lạng Sơn bán.
Tổng hợp lời khai.
Của hai đối tượng Nguyễn Văn Tám.
Và Nguyễn Văn Quyết từ năm 1993.
Hai đối tượng này đã tham gia.
Buôn bán chất cấm với số lượng khoảng
Với hơn 50 đối tượng.
Ở Nam Định, Thanh Hóa, Thái Bình.
Hải Phòng, Lạng Sơn.
Vụ án sau 8 tháng điều tra đã thành công.
Tuy nhiên lại mở ra trang mới.
Đó là làm thế nào?
Để điều tra củng cố chứng cứ.
Bắt hết các đối tượng trong đường dây.
Là yêu cầu đặt ra đối với ban chuyên án.
Trong đó có khoảng 30 đối tượng.
Ở khu vực gần biên giới Việt Lào.
Sau đó khai thác mở rộng.
Nó đang mở rộng.
Là nó liên quan đến Nam Định.
Liên quan đến Thái Bình.
Liên quan đến bác ấy.
Triệu tập cả mấy cái đơn vị lên.
Lãnh đạo công an tỉnh.
Phòng ma túy.
Và sau khi ấy thì.
Bác giao cho Thái Bình.
Phải làm cách mạng Thái Bình.
Nam Định là cái mảng Nam Định.
Còn quân cục là phải xuống chỉ đạo.
Đấy, với địa phương.
Sau thời gian dài vừa kết hợp.
Củng cố chứng cứ.
Vừa xác minh truy tìm các đối tượng.
Đêm 25 tháng.
Lợi dụng thời điểm trận chung kết bóng đá.
Ban chuyên án đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt ra quân.
Bắt giữ 10 đối tượng cầm đầu.
Các nhóm buôn bán chất cấm ở Nam Định.
Hải Phòng, Lạng Sơn.
Các đối tượng bị bắt bao gồm.
Ngô Văn Ngọc, Ngô Văn Đoàn, Ngô Văn Tình.
Là ba anh em ruột.
Phạm Văn Tuấn, Nguyễn Văn Khương, Ngô Văn Cao.
Trần Văn Kế ở Xuân Trường, Nam Định.
Nông Thị Đầm, La Bích Hương.
Nguyễn Văn Toàn ở Lạng Sơn.
Phạm Ngọc Định ở Hải Phòng. Thì bắt vào thì quyết đấu tranh sau một năm thì đấu tranh rất là quyết liệt. Thì sau đó thì chúng tôi cũng củng cố tài liệu, cũng báo cáo với các đồng chí lãnh đạo thì giờ bắt thêm mấy thằng ở Thanh Hóa nữa rồi, mấy thằng trùm Thanh Hóa. Và sau đó phải kết thúc vụ án, không còn thời gian để điều tra nữa, kết thúc để đưa xét xử giai đoạn 1. Thì sau cái đợt này vào đấu tranh quyết liệt trong vòng
2 tháng gì đó nữa thì chúng tôi lại.
Bắt đồng loạt một tốp ở Thanh Hóa này. Theo các cán bộ điều tra, đường dây chất cấm do bố già Nguyễn Văn Tám cầm đầu được đánh giá là vụ án chất cấm lớn nhất tính đến thời điểm triệt phá, gây chấn động dư luận.
Cả nước. Để kết thúc chuyên án này, cơ quan điều tra phải tách ra làm 3 giai đoạn, khởi tố 58 bị can. Khi đưa ra xét xử, tòa tuyên tổng cộng 15 án tử hình, 22 án chung thân.
Còn lại chủ yếu là từ 15 đến 20 năm tù giam.
Khối cán bộ trực tiếp tham gia đánh án cho biết.
Trong vụ án này lẽ ra sẽ còn nhiều đối tượng hơn nữa.
Phải đối mặt với án tử hình.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra.
Các đối tượng này tỏ ra thành khẩn khai báo.
Lấy công chuộc tội.
Phối hợp rất tích cực với cơ quan công an.
Để mở rộng vụ án.
Làm rõ các tình tiết liên quan.
Và bóc gỡ triệt để đường dây này.
Nên đã được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Bố già Nguyễn Văn Tám là tử tù đầu tiên.
Trong đường dây tội phạm khủng này.
Bị thi hành án tử hình vào năm 2000.
Lời tâm sự cuối cùng của Tám.
Được Thiếu tướng Nguyễn Anh Tuấn kể lại.
Thời gian buôn bò, bán gỗ.
Cũng đủ làm tôi giàu rồi.
Tuy nhiên, ma lực của đồng tiền.
Và sự lời lãi khủng khiếp của chất cấm.
Đã khiến đầu óc tôi ma mị.
Và lâm vào con đường tội lỗi.
Người bị tử hình sau Nguyễn Văn Tám.
Là Nguyễn Văn Quyết, cháu ruột của Y.
Sau Nguyễn Văn Quyết là lần lượt.
Các tử tù còn lại.
Cho đến nay, một số bị án khác.
Cũng đã chuyển trại cải tạo.
chiều hai mươi tám tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Tòa án nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bác kháng cáo y án sơ thẩm.
Giữa tất cả các bị cáo.
Trong vụ án sản xuất buôn bán.
Tàng trữ trái phép.
Do Văn Kính Dương cầm đầu.
Năm án tử hình được truyền cho các bị cáo.
Văn Kính Dương, Nguyễn Đức Kỳ Nam.
Lê Văn Mang, Phạm Bảo Quân.
Và Lê Hương Giang.
Hai án chung thân.
Cho Nguyễn Bá Thành, Nguyễn Thu Huyền.
Án tù 16 năm.
Cho Hoàng Anh Ngọc.
Hay còn gọi là hot girl Ngọc Miu.
Người tình của ông trùm ma túy Văn Kính Dương.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Được đánh giá là cực kỳ ly kỳ.
Hơn cả một bộ phim.
Cơ quan điều tra đã thu giữ.
Gần 200 kg ma túy tinh chất.
Tương đương với số tiền gần 300 tỷ đồng.
Ba tấn hóa chất.
Là tiền chất dùng trong sản xuất ma túy.
Tại 13 xưởng sản xuất.
Tổng kết hóa chất.
Thu giữ 4 tỷ đồng tiền mặt.
Kê biên 3 căn nhà, đất rẫy.
Trị giá gần 20 tỷ đồng.
Cùng nhiều máy móc thiết bị và dụng cụ.
Liên quan đến quá trình sản xuất ma túy.
Để phá được vụ án này.
Có những câu chuyện ly kỳ.
Mà bây giờ các điều tra viên mới có thể kể lại.
vào khoảng đầu tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Khoa công tác trinh sát đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận Bình Thạnh.
Phát hiện nhiều đối tượng.
Có biểu hiện hoạt động mua bán tàng trữ trái phép.
Chất ma túy trên địa bàn quận.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Đối với những đối tượng này.
Các trinh sát nhận thấy.
Có nguồn thuốc lắc.
Rất lớn và có giá rẻ hơn.
So với thị trường lúc bấy giờ.
Thẩm lậu và địa bàn quận.
Chuyên án mang bí số VA516E ra đời.
Và được giao cho đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận Bình Thạnh.
Làm chủ công.
Phối hợp phòng nghiệp vụ công an thành phố.
Tiến hành các biện pháp để xác minh nguồn thuốc lắc nêu trên.
Xác minh làm rõ thì phát hiện ra.
Đối tượng Trần Văn Sơn và Trần Thị Ngọc Lý.
Là hai đối tượng này.
Cung cấp ma túy thẩm lậu vào cái địa bàn quận Bình Thạnh. Thì.
Từ cái quá trình phân công của ban chỉ huy.
Để tiến hành xác minh.
Thì phát hiện ra cái nguồn gốc của ma túy của Sơn và Lý.
Do đối tượng Lê Hương Giang cung cấp.
Từ đối tượng Lê Hương Giang.
Thì mới phát hiện ra.
Cái người mà chỉ đạo.
Cho Lê Hương Giang mà.
Giao ma túy cho Sơn và Lý.
Mắt xích đầu tiên trong chuyên án.
Được xác định là Lê Hương Giang.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Người Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Và cư trú ở quận 7.
Giang là người cung cấp ma túy mới.
Với số lượng lớn.
Cho các đầu mối trên địa bàn.
Quận Bình Thạnh.
Để lý giải cho hiện tượng.
Giá thuốc lắc của Lê Hương Giang.
Rẻ hơn so với giá thị trường đen.
Ban chuyên án đã tiếp tục.
Chỉ đạo xác minh làm rõ.
Đường dây đứng phía sau.
Và xác định được nguồn thuốc lắc của Lê Hương Giang.
Là do các đối tượng nguồn gốc.
Miền Bắc, thuê biệt thự.
Ở khu dân cư Trung Sơn.
Thuộc xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh cung cấp.
Ban chuyên án quyết định.
Giám sát nghiêm ngặt với căn biệt thự này.
Đánh giá cái việc.
Giữa những cái hộ gia đình gần đó.
Thì cái chỉ số điện năng.
Có cao vượt trội.
Nó vượt gấp 3-4 lần.
Những cái hộ xung quanh.
Ngoài việc sử dụng điện cao bất thường.
Tại biệt thự này.
Còn có nhiều điểm đáng ngờ khác.
Như phát hiện.
Việc mua máy bơm định lượng.
Tủ lạnh đông nước đá.
Với số lượng nhiều.
Và đặc biệt là mùi hôi của hóa chất.
Thoát ra từ căn biệt thự.
Áp dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án xác định.
Đây là một tổ chức sản xuất ma túy.
Với quy mô công nghiệp.
Ban chuyên án chỉ đạo.
Phải bằng mọi cách thu được rác thải.
Để nhận diện rõ.
về các loại hóa chất được sử dụng.
Trong quy trình sản xuất thuốc lắc.
Của các đối tượng.
Giám sát chặt chẽ kênh biệt thự.
Đến ngày.
Rạng sáng mùng 5 tháng 3 năm 2017.
Ban chuyên án nhận được nguồn tin.
Của đối tượng chuẩn bị vứt rác thải hóa chất.
Các tổ công tác bố trí chốt chặn.
Trên cao tốc Trung Lương.
Phát hiện thu giữ 28 bao tải màu trắng.
Bên trong chứa rất nhiều vỏ chai thủy tinh.
Có dung tích 500 ml.
Bên ngoài đều ghi là methanol.
Tại một khu vực hẻo lánh.
Thuộc xã An Phú Thuận.
Huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Tại thời điểm này.
Quy luật hoạt động và nhân thân.
Của các đối tượng trong căn biệt thự.
ở khu dân cư Trung Sơn vẫn còn là ẩn số.
Trải qua gần 6 tháng.
Ban chuyên án mới làm rõ được lai lịch.
Vai trò của từng đối tượng.
Quy luật hoạt động.
Và những địa điểm nghi vấn.
Là nơi đặt xưởng sản xuất.
Của nhóm đối tượng trong đường dây này.
Trong đó Trần Ngọc Hiếu hay còn gọi là Hoàng Béo.
Giữ vai trò cầm đầu chỉ đạo thực hiện.
Như vậy, Hiếu ít khi xuất hiện.
Ở các địa điểm được cho là.
Xưởng sản xuất ma túy.
Đây là kẻ có lai lịch và cực kỳ bí ẩn.
Hai đối tượng Lê Hương Giang.
Và lương cho.
và lương trần anh long
Giữ vai trò phụ trách tiêu thụ nguồn hàng.
Do đường dây này sản xuất.
Đối tượng Nguyễn Đắc Huy.
Tức là Tinh có vai trò vận chuyển.
Nguyễn Thu Huyền giữ vai trò thu chi tiền.
Ba đối tượng Phạm Bảo Quân.
Nguyễn Đức Kỳ Nam.
Và Lê Văn Mang.
Là những người trực tiếp tham gia.
Vào việc vận hành sản xuất ma túy.
Ngoài ra còn có Nguyễn Bá Thành.
Giữ vai trò vận chuyển hóa chất từ Hà Nội.
Phục vụ cho hoạt động.
Sản xuất ma túy.
Tại thời điểm này trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như cả nước là chưa có cái.
Việc điều tra chuyên án trinh sát.
Đối với cái việc mà sản xuất ma túy.
Đây là chuyên án đầu tiên.
Nên là do cái đó là cái việc mà đi tìm.
Cái manh mối.
Tài liệu sản xuất thì rất là khó.
Thì chủ yếu là tập trung.
Vào những cái công tác.
Nghiệp vụ trinh sát.
Được học trong trường.
Thì mày mò.
Để.
Qua mắt được lực lượng chức năng.
Nguyễn Ngọc Hiếu đã chỉ đạo các đối tượng.
Liên tục chuyển xưởng sản xuất.
Qua các tỉnh như Bà Rịa Vũng Tàu.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và sau đó quay về tổ chức sản xuất.
Tại xã Trà Cổ, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
đồng thời thuê căn biệt thự số một trăm hai mươi năm một trăm hai mươi bảy
Mỹ Kim 2, phường Phú Mỹ Hưng, quận 7.
Để làm nơi xử lý những công đoạn cuối cùng.
Dập thành viên nén.
Hoạt động sản xuất có khi ngưng lại.
Để tránh bị phát hiện.
Tuy nhiên, điều Trần Ngọc Hiếu và đồng bọn.
Không thể ngờ tới là những hoạt động này.
Đã được các trinh sát theo dõi sát sao.
Sau khi nắm được các đối tượng.
Và những địa điểm liên quan.
bàn chuyên án quyết định triệu tập cuộc học của chúng ta
Gấp.
Và nhận định tại thời điểm này.
Phải tổ chức bắt từng phần nhóm.
Để ngăn chặn nguồn ma túy đá.
Thẩm lậu ra thị trường.
Đồng thời để đảm bảo việc không lộ ý đồ của chuyên án.
Giai đoạn 1 của chuyên án được tiến hành.
Bằng việc triển khai bắt giữ thành công.
Năm đối tượng gồm.
Nguyễn Văn Sơn, Trần Thị Ngọc Lý.
Nguyễn Văn Phương, Vũ Tuấn Phan.
Và Tức Trí Cường, Việt kiều Canada.
Tổng tăng vật thu giữ khoảng 12.750 viên thuốc lắc.
Và khoảng 35 kg ma túy đá.
Cùng với nhiều hóa chất.
và dụng cụ sử dụng vào mục đích điều chế ma túy.
Sau thành công của giai đoạn 1.
Chuyên án bước vào giai đoạn hai.
Với nhiệm vụ và yêu cầu đặt ra cao hơn.
Và do cái quy mô của giai đoạn 2 nó rất lớn.
Nó liên quan tới tất cả các tinh thần.

Cho tới Khánh Hòa, cho tới Đồng Nai.
Và các điểm của thành phố Hồ Chí Minh.
Và mức độ của nó cũng rất lớn.
Cho nên nó sẽ vượt cái thẩm quyền.
Của công an quận Bình Thạnh.
Do đó chúng tôi mới đề xuất.
Với đồng chí Phó Giám đốc, đồng chí Phan Minh.
Là giai đoạn 2 phá án.
Là phải có sự tham dự.
Của các phòng nghiệp vụ công an thành phố.
Bàn với anh em thì.
Để nó sản xuất kéo dài thì nguy hiểm.
Cho nên là quyết định là phá.
Một cái phần.

Mà không để lộ cái.
Cái nhóm đang sản xuất ở Trà Cổ.
Và cũng đã lên kế hoạch.
Là dự định là bóc trước Tết âm lịch.
Cái nhóm ở tại Trà Cổ.
Nhưng mà xem xét tất cả địa hình.
Và cái đường độc đạo đó.
Mà mình đưa được.
thì chắc chắn là lộ
Thì chắc chắn.

mà chúng ta lắm chắc được
cái diễn biến
nơi thứ trú
Cuối cùng.
Việc triển khai phá án giai đoạn hai.
Gặp nhiều khó khăn trong việc xác định.
Thời cơ phá án.
Vì các đối tượng thường xuyên.
Di rời thời điểm sản xuất.
Quá trình di chuyển của xe.
Đi tiền trạm.
Xe đi khóa đuôi dài.
Và chuyển đổi xe trên giữa cao tốc.
Các trinh sát đã phải bố trí.
Bí mật nhiều ngày chốt chặn.
Trên các tuyến đường quốc lộ, cao tốc.
Long Thành Dầu Giây.
Để xác định được chính xác địa điểm.
Cũng như quá trình mà các đối tượng tổ chức.
Di rời xưởng sản xuất ma túy.
Các đối tượng này là chọn những cái địa điểm.
Như những khu biệt thự cô lập.
Là những khu đô thị.
Rồi những khu biệt thự.
Hoặc là những cái nhà xưởng.
Nằm sâu trong rừng.
Hoặc là những có nằm trên núi.
Có những đường độc đạo đi lên.
Để thuận tiện cho việc giám sát.
Của đối tượng mà phát hiện.
Khiến mà có công an để theo dõi.
Tháng 4 năm 2017 nhận được tin.
Công an thành phố Hải Phòng.
Bắt đối tượng Lê Văn Mang.
Một đàn em của Hiếu.
Khi tên này mang 12.000 viên thuốc lắc.
Về Hải Phòng giao.
Xác định thời cơ.
công an thành phố hải phòng
Chuyên án chỉ đạo công an quận Bình Thạnh.
Lập kế hoạch phá án chia thành 13 tổ.
Với hơn 200 cán bộ chiến sĩ.
Giám sát chốt chặn.
Ở 13 điểm theo kế hoạch.
Giải đều từ thành phố Hồ Chí Minh.
Nha Trang, Khánh Hòa, Đồng Nai, Hà Nội.
Đồng loạt bắt các đối tượng trong đường dây sản xuất ma túy.
Do Hiếu cầm đầu.
ngày năm tháng bốn năm hai nghìn mười bảy
Xác định Trần Ngọc Hiếu sẽ bay từ Hà Nội.
Về thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo các đối tượng tẩu tán tăng vật.
Ban chuyên án giám sát Hiếu chặt chẽ.
Tại các điểm đã định.
Sau khi đánh lạc hướng trinh sát không thành.
trần ngọc hiếu sẽ bay từ hà nội về thành phố hồ chí minh

Trong đường dây sản xuất ma túy đá.
Đã bị công an bắt giữ.
Khi bước ra từ khu cách ly sân bay Tân Sơn Nhất.
Thì thấy.
Ở trong 111 ở Nguyễn Du, quận Nhất.
Thì cái biệt thự này là lúc trước.
Quá trình ngoại tuyến thì chỉ xác định.
Trần Ngọc Phiếu là chỉ về đây ăn ngủ.
Và không có bao giờ mà để ma túy ở đây.
Tuy nhiên cái chuyến sản xuất cuối cùng.
Từ Trà Cổ của Đồng Nai.
trần ngọc hiếu
Về thì sau khi dập viên.
Khoảng gần 400.000 viên.
Và khoảng hơn 200 kg bột.
Ma túy xong thì mang để sử dụng xe bán tải.
Và chuyển cái số ma túy này về.
Cái biệt thự 11 Nguyễn Du.
Cho Hiếu cất giấu.
Thì qua đấu tranh khai thác.
Thì Hiếu thừa nhận.
Và tiến hành khám xét khẩn cấp.
Cái nơi ở của Hiếu.
Lúc này tại căn biệt thự.
Trên đường Nguyễn Du, quận 5.
Lên Tính mách bảo.
Vũ Hoàng Anh Ngọc bồn chồn.
Đứng ngồi không yên.
Lúc đó, Ngọc đã nhận được điện thoại của Huyền.
Một cộng sự thân tín về việc.
Sẽ đến lấy 2 kg thuốc lắc.
Giấu trong hộc bàn.
Nhà Ngọc mang đến tẩu tán.
Lo cho sự an toàn của người tình Ngọc Miu.
Nhanh chóng cùng với Huyền mang ma túy.
Đi cất ở một khách sạn thuộc quận 10.
Công an đã nhanh chóng bắt Ngọc, Huyền.
Và thu giữ hết số tang vật.
Ban đầu, cơ quan điều tra xác định.
Đối tượng cầm đầu.
Tượng tên là Trần Ngọc Hiếu.
Định khởi tố bị can.
Cũng được ghi với cái tên này.
Thế nhưng, sau khi thực hiện các bước điều tra.
Xác định nhân thân lai lịch.
Sự thật về Trần Ngọc Hiếu đã được phơi bày.
Với nhiều tình tiết ly kỳ hơn cả trong phim. Tình tiết.
Mặc dù hắn luôn vòng vo tìm cách giấu giếm. Ly kỳ hơn cả trong phim.
Mặc dù hắn luôn vòng vo tìm cách giấu giếm.
Từ lúc đầu cho đến lúc cuối không khai.
Cái gì hết.
Tháng sau.
Qua các cái biện pháp.
Lấy lăng tay này.
Tra cứu danh chỉ bản.
Nói chung là.
Trần Ngọc Hiếu.
Bằng kính dương.
Là đối tượng trốn trả.
Tiền án.
Trốn khỏi nơi giam.
Tiền án.
Coi như mua bán trái phép.
Chất ma túy.
Là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Khởi tố và truy nã.
Trần Ngọc Hiếu.
Chỉ là tên giả.
Để che đậy thân phận.
Của một tên tù vượt ngục.
Văn Kính Dương.
Văn Kính Dương là con một.
Trong một gia đình cán bộ.
Nhưng do mải chơi.
Theo bạn bè lêu lổng.
Nên Dương chỉ có trình độ văn hóa.
Lớp 6 trên 12.
Khi đang thụ án.
Về các tội.
Cướp giật tài sản.
Tàng trữ trái phép.
Chất ma túy.
Tại trại giam ở Thanh Hóa.
Dương đã bỏ trốn.
Ngay sau đó.
Hắn bị bắt.
Và ly kỳ.
Nhất là khi.
Đang trong giai đoạn tạm giam.
Chờ xét xử.
Hắn lại tiếp tục trốn chạy.
Lần thứ hai.
Và có quyết định truy nã.
Sau khi trốn trại.
Hắn đổi tên của mình.
Trần Ngọc Hiếu.
Và tiếp tục trở lại.
Con đường phạm tội.
Mọi hoạt động về sau.
Cho đến khi bị bắt.
Trong đường dây sản xuất.
Mua bán trái phép.
Chất ma túy.
Được sử dụng.
Bằng cái tên giả này.
hắn đổi tên
Vợ thì đi nước ngoài.
Cũng ly hôn.
Là trong cái vụ án.
Cùng với Dương này nè.
Dương bị truy nã.
Coi như là.
Đang đi thi hành án.
Trại giam Thái Nguyên.
Và sau đó.
Thì trong quá trình.
vào thành phố hồ chí minh
Thay lai lịch.
Thành Trần Ngọc Hiếu.
Thì lại cặp.
Với Ngọc Miu.
Có một đứa con.
Và cái cô này.
Được Dương chu cấp.
Dương có hoạt động.
Nhưng mà không dám.
Mọi cái lệ thuộc hết.
Mặc dù đã bị lột mặt nạ.
Và xác định vai trò.
Chủ mưu cầm đầu.
Tại cơ quan điều tra.
Dương hoàn toàn.
Không khai gì về đồng bọn.
Để Dương thừa nhận.
Toàn bộ hành vi của mình.
Điều tra viên phải mất 6 tháng.
Áp dụng linh hoạt.
Các biện pháp điều tra.
Để đối tượng.
Tâm phục khẩu phục.
Điều tra viên cũng phải mất.
Đến 6 tháng.
Mà trong vòng.
6 tháng đó.
Thì 4 tháng.
Là không làm gì hết.
Cơ quan điều tra vẫn.
Trọng chứng hơn.
Đối tượng không khai.
Thì coi như là.
Coi như là.
Sử dụng chứng cứ.
Để xử lý.
Nhưng mà sau đến khi.
Là chối cãi rồi thì.
Bắt đầu tâm sự.
Khai nhận hết.
Đối với đồng bọn.
Thì coi như là.
Tất cả mọi cái.
Ôm về mình hết.
Tự khai nhận.
Mình hết.
Từ lời khai của Văn Kính Dương.
Kết hợp với các chứng cứ.
Tài liệu thu được.
Cơ quan điều tra.
Đã làm rõ quá trình.
Điều hành đường dây.
Sản xuất ma túy.
Đặc biệt lớn.
Đầu tiên xuất hiện.
Ở Việt Nam.
Sau khi bỏ trốn.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Thay tên đổi họ.
Văn Kính Dương.
Trở lại con đường phạm tội.
Trong một lần đi vũ trường.
Dương gặp người đàn ông.
Tên là Tom.
Không rõ lai lịch.
Dương được người này.
Cung cấp nguyên liệu.
Để sản xuất ma túy.
Cả hai thỏa thuận.
Sản xuất ma túy.
Ăn chia theo tỷ lệ.
Tom 7 phần.
Dương ba phần.
Nguyễn Đức Kỳ Nam.
Và 6 đồng phạm.
Trực tiếp nghiên cứu.
Và mang hàng đi tiêu thụ.
Ông trùm này.
Thuê biệt thự.
Tại khu dân.
Cư Trung Sơn.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Để sản xuất.
Do cần địa điểm.
Để thử nghiệm.
Hắn ta chỉ đạo đàn em.
Tìm thuê thêm.
Căn biệt thự.
Tại đường số 3.
Khu nhà ở.
Rạch Bà Tánh.
Cho Nam sản xuất ma túy.
Nó đặc biệt.
Không tuyển người ngoài.
Nếu mà có người ngoài.
Thì là cũng đã là.
Ở bên.
Ví dụ như là.
Nguyễn Đức Kỳ Nam.
Ăn con cua.
Với Văn Thánh Dương.
Mẹ của Phạm Bá Quân.
Lại là có mối.
Tình cảm với bố.
Của Văn Kính Dương.
Nguyễn Bá Thành.
Người vận chuyển.
Từ Hà Nội.
Vào cho Dương sản xuất.
Trong gia đình.
Nguyễn Thị Thu Hiền.
Thì cũng là.
Em ở ngoài xã hội.
Nhưng mà rất là thân tín.
Rồi Lê Văn Mang.
Là đối tượng.
Là lái xe.
Là lái xe cho Dương.
Tất cả là hầu như là.
Trong gia đình hết.
Lần đầu tiên.
Tại căn biệt thự.
Ở khu Trung Sơn.
Nhóm của Văn Kính Dương.
Sản xuất được 4 kg ma túy.
Mang đi tiêu thụ.
Nhưng bị trả lại.
Do không đạt chất lượng.
Để tránh bị phát hiện.
Dương liên tục thay đổi.
Địa điểm sản xuất.
Khi thì ở một biệt thự.
Thuộc phường Tân Phong.
Lúc lại ở căn nhà.
Xã Phước Đồng.
Thành phố Nha Trang.
Lần này chúng bào chế được
kg bột methanol.
Kg bột methanol.
Số còn lại.
Dương trộn với bột.
Và ma túy sản xuất trước đó.
Thành 48 kg thuốc lắc.
Dạng viên nén.
Một phần ma túy này.
Dương thuê người.
Đem bán tại Hải Phòng.
để thẳng ba năm hai nghìn mười bảy
Dương thuê người.
Chở dụng cụ.
Để hóa chất.
Sản xuất ma túy.
Từ Nha Trang.
Về nhà của Nguyễn Đức Việt Nam.
Tại xã Trà Cổ.
Huyện Tân Phú.
Lần này chúng thu được
Kg bột nguyên chất.
Sau khi chia cho Tom.
Phần còn lại.
Dương chỉ đạo đàn em.
Trộn bột tự nhập.
Thành 288.000 viên thuốc lắc.
Kg tất cả.
Dương mang về chỗ.
Ở trên đường Nguyễn Du cất giấu.
Nguyễn Đức Kỳ Nam.
Là cái vai trò là.
Nhận được thông tin.
Từ nước ngoài.
Và cái đối tượng.
Từ nước ngoài.
Và hướng dẫn.
Làm ra cái dụng cụ.
Làm ra dụng cụ.
Để sản xuất ma túy.
Rồi là người.
Coi như là.
Lấy mà các hóa chất.
Làm theo hướng dẫn.
Của cái đối tượng.
Ở bên nước ngoài.
Hướng dẫn về.
Đối tượng này sử dụng.
Cái số là số điện thoại.
Ở nước ngoài.
Số điện thoại Campuchia.
Nên coi như là mọi cái.
Về các số điện thoại.

Không thể xác minh được.
Trong thời gian bị truy nã.
Văn Kính Dương sống như vợ chồng.
Với Vũ Hoàng Anh Ngọc.
Tức là hot girl Ngọc Miu.
Ngọc không tham gia vào đường dây sản xuất tiêu thụ ma túy.
Nhưng chỗ ở của người đẹp.
Là nơi cất giấu hàng của Dương.
Ngọc bị cáo buộc đã trực tiếp giúp Dương.
Và đồng bọn cất giấu 3.500 viên ma túy.
Kết thúc vụ án.
Dù Văn Kính Dương nhận hết tội về mình.
Nhưng những điều đó.
Không thể giúp cả người tình.
Lẫn người thân của hắn.
thoát khỏi sự tình hình của họ
Trừng phạt nghiêm minh của pháp luật.